Thưa quý vị và các bạn, bám sát và quán triệt thực hiện nghiêm túc kịp thời các quan điểm, nội dung chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an về công tác xây dựng hệ lực lượng.
Với sự quyết tâm cao, nỗ lực lớn, hành động quyết liệt, Cục An ninh Nội địa đã chủ động xây dựng kế hoạch, đổi mới cách làm theo phương châm bám sát thực tiễn, giải quyết các vấn đề ngay từ cơ sở, thực hiện thắng lợi mục tiêu, yêu cầu, nhiệm vụ công tác đã đề ra.
Mỗi đơn vị, mỗi cán bộ chiến sĩ đã luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm, thực hiện tốt nhiệm vụ được giao, xây dựng lực lượng chính quy, tinh nhuệ, xứng đáng là lực lượng vũ trang trung thành tuyệt đối với Đảng, với Tổ quốc và nhân dân, xung kích trên mặt trận đảm bảo an ninh chính trị, góp phần giữ vững ổn định chính trị, phục vụ hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, ổn định xã hội.

Xác định nhiệm vụ bảo vệ Đảng, chế độ, bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội là nhiệm vụ sống còn của cách mạng.
Lực lượng an ninh nội địa tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các lực lượng trong công an nhân dân, đấu tranh quyết liệt, làm thất bại mọi âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch phản động, bảo vệ vững chắc chính quyền nhân dân và những thành quả cách mạng, đập tan hoạt động bạo loạn vũ trang, lật đổ, lợi dụng tôn giáo, dân tộc.
An ninh xã hội, xâm phạm an ninh quốc gia.
Không những thế, lực lượng an ninh nội địa đã phối hợp hiệp đồng chặt chẽ với công an các đơn vị địa phương, triển khai toàn diện các mặt công tác, đấu tranh làm thất bại mọi âm mưu hoạt động chống phá, không để xảy ra đột xuất bất ngờ, không để hình thành công khai hóa tổ chức chính trị đối lập ở trong nước, đảm bảo an ninh tôn giáo, dân tộc, an ninh xã hội, góp phần giữ vững ổn định chính trị, tạo môi trường an ninh an toàn, phục vụ hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của đất nước.
Ngay khi Đảng ủy Công an Trung ương ban hành kế hoạch số 118 về thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị, Đảng ủy Cục An ninh Nội địa đã khẩn trương xây dựng kế hoạch số 529 và triển khai thực hiện quyết liệt trong toàn đơn vị với lộ trình, các bước đi hết sức cụ thể, trong đó xác định nhân tố con người là quan trọng nhất.
Trong 2 năm thực hiện cái nghị quyết 12 thì có thể nói rằng đến giờ này chúng tôi đã nâng cao được cái nhận thức.
Về cái tầm quan trọng, ý nghĩa của việc xây dựng lực lượng công an nhân dân nói chung và cái lực lượng an ninh nội địa nói riêng. Trong đó thì chúng tôi cơ bản đến giờ này chúng tôi đã hoàn thành các cái mục tiêu, cái yêu cầu của cái đề án 17.
Để thực hiện đề án, lãnh đạo cục đã tổ chức phổ biến quán triệt nội dung tới toàn thể cán bộ, đảng viên trong đơn vị, chỉ đạo đơn vị chức năng nghiên cứu, tham mưu.
Xây dựng kế hoạch. Cục An ninh Nội địa có điện mật trao đổi với công an địa phương, tiến hành khảo sát, đánh giá thực trạng của hệ lực lượng, làm căn cứ cơ sở để đưa ra các biện pháp xây dựng lực lượng an ninh nội địa thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng nhiệm vụ yêu cầu trong tình hình mới.
Xác định công tác xây dựng lực lượng an ninh nội địa trong sạch vững mạnh, tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc, hết lòng hết sức phục vụ nhân dân là nhiệm vụ then chốt, có vai trò đặc biệt quan.

xác định công tác xây dựng lực lượng an ninh nội địa trong sạch vững mạnh tuyệt đối trung thành với đảng với tổ quốc hết sức phục vụ nhân dân là nhiệm vụ nhân dân là nhiệm vụ nhân dân
Trước những diễn biến mới của tình hình an ninh tuyến cơ sở, Phòng An ninh nội địa đã đề ra các biện pháp triển khai sát với thực tiễn, tranh thủ hướng dẫn chỉ đạo các cục nghiệp vụ, công an các địa phương triển khai có hiệu quả các tổ công tác, các biện pháp nghiệp vụ, tham mưu giải quyết tốt tình hình, vụ việc phức tạp, đảm bảo ổn định tình hình an ninh, không để xảy ra điểm nóng về an ninh trật tự.
Năm trước đây, tình hình hoạt động của các loại tội phạm như trộm cắp, cố ý gây thương tích, đánh bạc, gây rối trật tự công cộng, tranh chấp đất đai, mâu thuẫn trong nội bộ quần chúng nhân dân, làm tốt công tác nắm tình hình.
Đội an ninh đã tham mưu cho công an huyện chủ động triển khai nhiều biện pháp công tác, không quản ngại nắng mưa, giá rét, mùa đông cũng như mùa hè, phát huy được sức mạnh trong các phong trào quần chúng.
Từ đó lại nay, Hương Liên trở thành một điểm sáng trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc. Là ở cơ sở thì có nhiều cái mô hình tự quản, tự phòng, tự hòa giải ở cơ sở. Tình hình không có cái vụ việc.
Xuất bất ngờ xảy ra, trong đó thì đã phối hợp với các chức sắc, chức việc trên địa bàn trong việc tuyên truyền người dân thực hiện các chủ trương chính sách của pháp luật của nhà nước, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thì ổn định mà nhằm phát triển kinh tế xã hội địa phương. Hàng năm, Đảng ủy, chính quyền và nhân dân xã chỉ đạo các ban ngành đoàn thể đẩy mạnh công tác tuyên truyền giáo dục pháp luật đến từng người dân.
Xây dựng các phong trào quân chúng.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc, mọi người dân tích cực tham gia đấu tranh tố giác tội phạm, giữ gìn an ninh trật tự rộng khắp.
Vận động bà con nhân dân vùng giáo thực hiện tốt phương châm kính Chúa yêu nước, tốt đời đẹp đạo, sống phúc âm giữa lòng dân tộc, đoàn kết lương giáo, cùng nhau xây dựng cuộc sống ấm no hạnh phúc.
Để duy trì phát triển phong trào và đi vào chiều sâu, Đảng ủy, chính quyền giao lực lượng công an xã làm nòng cốt, nắm chắc tình hình.
Kịp thời tham mưu cho cấp ủy chính quyền các chủ trương kế hoạch sát đúng, giải quyết tốt các vấn đề liên quan đến an ninh trật tự.
Bên cạnh đó, làm tốt công tác phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn tội phạm, cảm hóa giáo dục những người lầm lỗi.
Nên không phát sinh thêm những vấn đề về an ninh trật tự, đem lại cuộc sống bình yên cho người dân nơi đây.
Hàng ngày và cuộc cao điểm là hàng tuần, chúng tôi luôn luôn nhắc nhở với tất cả người dân.
Là thứ nhất là phải sống làm sao mà tốt đạo, đẹp đời và đồng thời phối hợp với tất cả các chính quyền xã cũng như huyện.
Và những người cán bộ trong địa phương để làm sao cho sống tốt về an ninh, về trật tự.
Cũng như tất cả những cái gì mà tránh về tệ nạn xã hội cho các con em trong giáo xứ.
Đó là những điều và đồng thời chúng tôi quan tâm nhất.
Là vấn đề học tập của các em, làm sao các em học cho tốt và cho đạt những thành quả tốt nhất trong cái vấn đề học tập của các em học sinh.
Và những người lớn tuổi, những người già neo đơn, chúng tôi thường xuyên những dịp lễ.
Và bình thường thì chúng tôi đến thăm và cũng sự hỗ trợ cho tất cả những người neo đơn trong giáo xứ Vĩnh Tư này.
Để có thành tích này, đội an ninh công an huyện Hương Khê đã tham mưu cho chính quyền xã Hương Liên.
Đưa ra các biện pháp hữu hiệu, hợp lòng dân, phát huy được sức mạnh tập thể, khơi dậy được sức mạnh trong quân chúng.
Thông qua các phong trào đã đem lại hiệu quả thiết thực như xây dựng giáo họ bình yên với 4 nội dung cụ thể như lương giáo đoàn kết.
Sống tốt đời đẹp đạo, giáo họ không có người vi phạm pháp luật, các thành viên trong giáo họ thực hiện tốt công tác phòng chống cháy nổ.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông, xây dựng gia đình văn hóa, giáo họ văn hóa.
Phong trào xây dựng dòng họ, giáo họ an ninh và văn hóa đã dựa vào uy tín, phát huy được vai trò của những người đứng đầu.
Nên nhiều dòng họ, giáo họ bắt tay nhau đoàn kết giải quyết tốt các vấn đề liên quan đến an ninh trật tự.
Tộc trưởng các dòng họ thông qua các ngày rằm, ngày giỗ, khi con cháu tụ tập đông đủ, các tộc trưởng kiểm điểm đánh giá những việc làm được, chưa làm được.
Anh em trong họ giúp nhau làm ăn kinh tế, giải quyết những mâu thuẫn, góp phần ổn định chính trị xã hội trên địa bàn.
Đắk Lắk xưa nay nổi tiếng là miền đất giữ về tình hình an ninh dân tộc tôn giáo.
Với đường biên giới tiếp giáp Campuchia dài, Đắk Lắk trở thành địa bàn lý tưởng cho bọn phản động người Việt lưu vong tăng cường sử dụng không gian mạng.
Để liên lạc tuyên truyền, lôi kéo nhằm củng cố lực lượng trong nội địa, lợi dụng vấn đề dân tộc tôn giáo.
Nhen nhóm thành lập tổ chức chống đối chính trị, thu thập thông tin tình hình trong nước để xuyên tạc, vu cáo, chống Đảng, nhà nước.
Trong những năm qua, Phòng An ninh Nội địa đã xây dựng và triển khai đến toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Thực hiện nghiêm túc kế hoạch phát động phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc hàng năm gắn với đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Và các đợt thi đua lập thành tích chào mừng các ngày lễ lớn của dân tộc, của ngành.
Để nắm tình hình, Phòng An ninh nội địa thường xuyên bố trí lực lượng xuống các địa bàn trọng điểm phức tạp.
Chủ động triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, nắm tình hình.
Từ đó kịp thời tham mưu giải quyết những vấn đề phức tạp phát sinh ngay tại cơ sở, không để hình thành điểm nóng về an ninh trật tự.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng căn dặn, quân tốt, dân tốt, muôn sự đều nên, gốc có vững, cây mới bền, xây lầu thắng lợi trên nền nhân dân.
Thực tế trong những năm qua, trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội trên địa bàn biên giới trọng yếu.
Dù có khó khăn gian khổ đến mấy, nếu dựa vào dân, dân biết, dân bàn, thông suốt và hăng hái tham gia thì việc gì cũng thành công.
Thấu suốt quan điểm đó, bên cạnh công tác đấu tranh với các loại tội phạm, Phòng An ninh Nội địa Công an tỉnh Đắk Lắk còn chú trọng quan tâm tới công tác tuyên truyền, phổ biến pháp luật.
Nâng cao ý thức phòng chống, tố giác tội phạm, bài trừ tệ nạn xã hội cho nhân dân.
Hưởng ứng phong trào Công an Đắk Lắk hướng về cơ sở, Phòng An ninh Nội địa đã tăng cường cán bộ chiến sĩ bám sát địa bàn, về với các buôn làng, ba bám bốn cùng với nhân dân.
Tình cảm giữa bà con buôn làng với lực lượng an ninh ngày càng gắn bó và sâu đậm khi Đại úy Y Hùng Nie Cơ Dăm, cán bộ phòng an ninh đối nội được cử về công tác tại xã Ea Rốc, huyện Ea Súp.
Người dân nơi đây làm sao quên được.
Hình ảnh những chiến sĩ công an nhân dân không quản nắng mưa, vượt qua những cung đường treo leo đến từng nhà, kiếm từng người để tuyên truyền chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, vận động bà con không nghe lời xúi giục của kẻ xấu.
Rồi những ngày cùng bà con phát động phong trào xây dựng đời sống văn hóa, bảo vệ an ninh buôn làng, hướng dẫn bà con áp dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất.
Tất cả giải thích lý do vì sao nhắc đến Y Hùng hôm nay, già trẻ gái trai buôn làng đều thấy thương đến thế.
Ea Rốk này cũng đã khác rồi, cái đói, cái nghèo không còn nữa. Những ngôi nhà xây kiên cố mọc lên ngày càng nhiều hơn, tiếng tivi, xe máy đầu làng cuối xóm không còn là chuyện lạ.
Trước khi về thì tôi cũng biết là đây là một cái vùng điều kiện kinh tế đặc biệt khó khăn và diện tích thì rộng, dân cư thì đông nhưng mà là ở rải rác, rất là thưa thớt.
Mà dân cư thì thật sự ra mà nói trên cái địa bàn này là.
18 thôn buôn là trong đó cũng có 18 dân tộc khác nhau sinh sống trên cái địa bàn.
Hiện tại cái địa bàn Ea Đốc mình là địa bàn trung tâm cụm xã của các cái xã lân cận, nên là cái việc phức tạp về tình hình an ninh trật tự ở đây thì rất là phức tạp.
Xác định được cái điều này thì khi ngay từ khi đặt chân về cái địa bàn Ea Rốk, làm với chức vụ là trưởng công an xã, tôi đã quán triệt anh em là phải cố gắng hết mình thực hiện hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ.
Được giao. Cũng như nhiều buôn làng người Ê Đê khác ở Tây Nguyên, Buôn Tha, xã Ea Rốc, huyện Ea Súp trước đây cũng nghèo và lạc hậu lắm.
Cái đói cứ hỉ mãi con người ta dưới đất, cái đầu không thể ngẩng cao mà đi, cái bụng không sáng ra được.
Đất đai ngút ngàn, nhưng dân làng không biết cách định canh định cư để làm cây lúa, cây ngô thêm nhiều hạt.
Đám thanh niên không có cái chữ trong bụng lại nhẹ dạ cả tin.
Bị bọn người xấu xúi giục, bỏ buôn đi tìm cuộc sống giàu sang, viển vông nơi xứ người.
Thế rồi, những chiến sĩ an ninh nội địa đã lặn lội về với buôn.
Già Isum Iban không bao giờ quên những lần cùng cán bộ công an tổ chức phát động bà con sống tốt, không nghe theo kẻ xấu.
Phối hợp với các ban ngành trong huyện hướng dẫn bà con cách trồng tiêu, cà phê, trồng sen canh để tăng năng suất.
Cách ăn uống hợp vệ sinh để đề phòng bệnh tật, biết phân biệt đúng sai để không còn nghe.

Cùng với lại Đảng ủy chỉ đạo, ủy ban phối.
Kết hợp với lại lực lượng công an là các lực lượng quân.

Nhờ công an chính quy nó làm rất nhiều việc giúp cho bà con cái việc khó khăn này.
Về lĩnh vực kinh tế, chính trị, văn hóa xã hội.
Tất cả là coi như là công an cũng phải cố gắng cùng với bà con giúp đỡ, ủng hộ, tương trợ lẫn nhau.
Trên mảnh đất Tây Nguyên hùng vĩ, những chiến sĩ công an tỉnh Đắk Lắk.
Vẫn đêm ngày thầm lặng bám bản, bám làng như thế.
Bằng những việc làm thiết thực và bằng chính cái tâm của mình.
Chính họ cũng đang từng ngày từng giờ vun đắp.
Và sưởi ấm cho tình quân dân nơi biên cương xa xôi thêm thắm thiết, nghĩa tình. Việc xây dựng cái lực lượng thì nó có một vai trò rất là quan trọng trong cái việc hoàn thành các cái nhiệm vụ của năm 2024 và những năm tiếp theo mà Đảng, Nhà nước.